Tại thành phố Hồ Chí Minh xuất hiện cơn mưa kéo dài hơn một giờ khiến cho nhiều tuyến đường vùng ven lại tái diễn cảnh ngập nặng, người dân vất vả lội nước về nhà.
Mưa lớn trên diện rộng xảy ra vào khoảng 17 giờ đã gây ngập nhiều tuyến đường vùng ven tp Hcm.
Nặng nhất là đường Phan Huy Ích, quận Tân Bình, Nguyễn Văn Quá, Trường Chinh, quận 12, Phạm Văn Chiêu, quận Gò Vấp.
Mưa lớn xảy ra đúng giờ cao điểm khiến giao thông trở nên hỗn loạn.
Nhiều xe ngập nước, chết máy, người dân phải hì hụt đẩy bộ về nhà.
Tương tự tại quận Thủ Đức hay huyện Hóc Môn, nhiều tuyến đường cũng chìm sâu dưới nước khoảng 30 cm.
Để chống ngập, Thành phố Hồ Chí Minh đã triển khai hàng loạt công trình, dự án lớn nhỏ tại các quận huyện.
Tuy nhiên thực tế, cứ mưa kéo dài hơn một giờ, tình trạng ngập nước lại tái diễn nhiều nơi.